Số ca mắc COVID-19 tại Singapore đạt mốc 1.000 người, Nga sẽ phạt người phát tán tin giả về COVID-19 lên tới 10 triệu rúp, tương đương với 3 tỷ đồng của Việt Nam. Tất cả sẽ có trong cụm tin vắn quốc tế ngay sau đây.
Singapore đã ghi nhận thêm 74 ca nhiễm mới virus SARS-CoV-2, mức cao nhất tính theo ngày từ trước tới nay, nâng tổng số ca mắc COVID-19 tại quốc đảo này lên 1.
Số ca nguy kịch cũng đã tăng lên tới 24, số ca nhiễm lây trong nước cùng ngày cũng cao nhất từ trước tới nay lên tới 54 ca, với 24 ca không có mối liên hệ nào với các F0 trước đó.
Chủ tịch Liên bộ ứng phó với dịch COVID-19 của Singapore bày tỏ lo ngại lớn nhất của ông là các ca nhiễm bệnh không rõ nguồn gốc.
Tổng thống Putin vừa ký ban hành sửa đổi luật phạt nặng các đối tượng phát tán tin giả về dịch COVID-19.
Căn cứ theo những sửa đổi này, nếu phát tán tin giả.
Đối tượng sẽ bị phạt từ 1,5 đến 3 triệu rúp, khoảng 450 đến 900 triệu đồng.
Nếu việc phát tán thông tin khiến một người thiệt mạng hoặc gây tổn hại tới sức khỏe hay tài sản.
Làm gián đoạn nghiêm trọng trật tự hoặc an ninh công cộng, mức phạt sẽ tăng lên 5 triệu rúp, khoảng 1,5 tỷ đồng.
Trường hợp vi phạm nhiều lần, đối tượng sẽ bị phạt từ 5 đến 10 triệu rúp, từ 1,5 đến 3 tỷ đồng.
Theo trang mạng India Today của Ấn Độ.
Quốc gia 1,3 tỷ dân này đã ghi nhận trường hợp nhiễm COVID-19 đầu tiên.
Tại khu ổ chuột Dharavi, thành phố Mumbai, bang Maharashtra.
Dharavi rộng 613 hectare với 1,5 triệu dân là khu ổ chuột lớn nhất Ấn Độ và cũng là lớn nhất châu Á.
Bệnh nhân là một nam giới 56 tuổi đã được nhập viện điều trị.
Khoảng 8 đến 10 thành viên trong gia đình người này đã được cách ly.